Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam những lúc tình hình tốt lên phải hết sức cảnh giác.
Mới đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã làm việc với lãnh đạo thành phố Thủ Đức.
Tp hcm về công tác phòng chống dịch và lộ trình mở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, nguy cơ của dịch bệnh COVID-19 vẫn còn rất lớn do người dưới 18 tuổi.
Trẻ nhỏ chưa được tiêm vaccine, không phải 100% người đã tiêm đủ hai mũi đều được bảo vệ.
Và virus SARS-CoV-2 không ngừng biến đổi, trong khi hiện nay chưa có thuốc đặc trị.
Cùng dự có Thượng tướng Võ Minh Lương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Và Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Dương Anh Đức.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng lưu ý bước sang giai đoạn từng bước mở lại các hoạt động.
Thành phố Thủ Đức tuyệt đối không được chủ quan và phải chủ động, an toàn, chắc chắn trong kiểm soát dịch bệnh, khôi phục sản xuất.
Ông nhấn mạnh, những lúc tình hình tốt lên phải hết sức cảnh giác, lúc tình hình xấu đi phải hết sức bình tĩnh.
Theo Phó Thủ tướng, nguy cơ của dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố Thủ Đức còn rất lớn.
Khi người dưới 18 tuổi, trẻ nhỏ chưa được tiêm vaccine và không phải 100% người đã tiêm đủ hai mũi đều được bảo vệ.
Ông lưu ý virus SARS-CoV-2 đang không ngừng biến đổi trong khi hiện tại chưa có thuốc đặc trị.
Ngoài ra thì khả năng lây lan dịch bệnh từ giao lưu đi lại giữa các quận, huyện của tp hcm, các tỉnh, thành phố khác cũng không thể xem nhẹ.
Chưa kể đến một thời điểm nào đó, các lực lượng chi viện sẽ rút đi.
Phó Thủ tướng lưu ý, dù tình hình đã tốt lên nhưng thành phố Thủ Đức phải hết sức cảnh giác.
Tuyệt đối không được chủ quan, không để xuất hiện tâm lý buông lỏng, xả hơi.
Theo ông, thành phố Thủ Đức phải tăng cường hiệu lực giám sát y tế cộng đồng, phát hiện đối tượng nguy cơ.
Chuẩn bị thuốc, oxy, giường bệnh, khu cách ly và phải nắm sát tình hình sức khỏe, nguy cơ từng hộ dân, từng phòng trọ.
Mạng lưới giám sát y tế cộng đồng cần phải huy động y tế tư nhân, kể cả những y bác sĩ đang nghỉ hưu.
Nhằm phát hiện thật nhanh ca nhiễm, cách ly, khoanh vùng, dập dịch, điều trị tích cực ngay từ ban đầu.
Phó Thủ tướng nêu rõ, không chỉ chính quyền mà người dân, doanh nghiệp cũng phải chủ động xây dựng phương án sản xuất.
Bảo đảm an toàn, tự bảo vệ bản thân trước đại dịch.
Chính quyền cần phải vận động, thuyết phục người dân thực hiện nghiêm túc 5K, hạn chế di chuyển.
Không tự ý từ tp hcm về các địa phương đang có tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp, lực lượng y tế mỏng.
Các nhà máy, xí nghiệp, công sở, các hộ kinh doanh phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng.
Chống dịch, đánh giá định kỳ, cập nhật lên bản đồ an toàn covid mười chín tại địa chỉ antoancovid.vn.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Thủ Đức Nguyễn Văn Hiếu cho biết.
Thành phố đang theo dõi điều trị cho 6.469 người nhiễm covid mười chín.
Từ ngày 23 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9, địa phương ghi nhận 230 ca trong khu cách ly, phong tỏa.
Đối tượng thuộc diện xét nghiệm tầm soát và không ghi nhận chuỗi lây nhiễm mới.
Tỷ lệ ca nhiễm mới trên tổng số mẫu xét nghiệm giảm còn 0,05.
Thành phố Thủ Đức đã tiêm vaccine cho 99,6 số trường hợp cần tiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Trong đó người trên 50 tuổi đạt 83.
Thời gian tới, địa phương sẽ tập trung tiêm mũi 2 nhanh nhất để đạt mức độ bao phủ.
Từ 65 đến 70% người từ 18 tuổi trở lên.
Về lộ trình phục hồi hoạt động sản xuất kinh doanh, thành phố Thủ Đức tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch, từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với diễn biến tình hình dịch bệnh và đánh giá mức độ nguy cơ dịch tại từng phường.
Cùng với việc từng bước phục hồi các hoạt động kinh tế.
Thành phố Thủ Đức có kế hoạch sớm trả lại chức năng điều trị các bệnh khác cho các bệnh viện.
Lập các khoa, khu điều trị riêng dành cho bệnh nhân covid mười chín.
Theo ông Hiếu, thách thức lớn nhất của thành phố Thủ Đức hiện nay là bảo đảm năng lực của hệ thống điều trị.
Quản lý nguy cơ đối với những người lớn tuổi, có bệnh nền, người chưa tiêm vaccine.
Những điều đặc biệt mà người dân tp hcm phải biết từ ngày 1 tháng 10.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo lộ trình tương ứng với diễn biến tình hình dịch bệnh tại thành phố.
và kết quả đánh giá mức độ an toàn theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tp hcm cho phép mở lại nhiều hoạt động với các điều kiện nhất định.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh, thương mại, dịch vụ, cơ quan nhà nước.
Phải bảo đảm bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch covid mười chín trên từng lĩnh vực.
Do Ủy ban Nhân dân tp hcm ban hành.
Bộ tiêu chí này cũng đưa ra những quy định đối với khách hàng khi tham gia những hoạt động trên.
Vậy ngoài việc luôn luôn tuân thủ 5K từ ngày 1 tháng 10.
Người dân muốn tham gia các hoạt động sản xuất, giao dịch trên địa bàn tp hcm.
Cần những điều kiện gì?
Muốn đến trụ sở cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chưa tiêm phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Muốn đi du lịch đến các cơ sở lưu trú, khách lưu trú từ 18 tuổi trở lên.
Bảo đảm tiêm đầy đủ các mũi vaccine và đã qua mười 4 ngày tính từ mũi tiêm cuối.
Hoặc là f đã khỏi bệnh có giấy xác nhận của cơ sở y tế.
Khách lưu trú dưới 18 tuổi có giấy xét nghiệm nhanh âm tính sars cov hai.
Trong vòng 48 giờ trước khi tham gia chương trình du lịch.
Muốn tham gia hoạt động giao thông, vận tải hàng hóa, vận tải hành khách.
Tại bến xe, bến phà, bến thủy nội địa, đào tạo sát hạch lái xe.
Xây dựng công trình giao thông, cảng hàng không, phải tiêm vaccine mũi thứ nhất.
Sau mười 4 ngày. F đã khỏi bệnh có giấy xác nhận của cơ quan y tế.
Xét nghiệm định kỳ theo quy định của ngành y tế.
Muốn tham gia hoạt động thể dục thể thao tại câu lạc bộ, phòng tập, sân vận động.
Phải tiêm đủ hai liều vaccine, F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Theo dõi, cập nhật thông tin hàng ngày đối với người tham gia luyện tập.
Thông qua mã qr, khai báo y tế trực tiếp hoặc là trực tuyến.
Muốn đến cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, người giao nhận hàng, khách hàng.
Người liên hệ cơ sở phải tiêm ngừa vaccine, thực hiện xét nghiệm.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Muốn đến siêu thị, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng thực phẩm, tiêm ngừa vaccine.
Thực hiện xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thông báo với các trường hợp tiếp xúc với f hoặc f.
Muốn lao động trực tiếp tại công trình xây dựng, xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Test nhanh hoặc là RT PCR đối với những ngành nghề phải làm xét nghiệm theo quy định.
Tiêm vaccine hoặc từng mắc covid mười chín và đã khỏi bệnh.
Không có tiếp xúc gần với người F trong vòng mười bốn ngày.
Về điều kiện tiêm vaccine, tiêm ít nhất một liều đối với loại vaccine tiêm hai lần.
Hai tuần sau khi tiêm, đối với vaccine tiêm một liều, 2 tuần sau khi tiêm.
Người tiêm một liều đối với loại vaccine tiêm hai lần.
Thì phạm vi hoạt động và tiếp xúc sẽ bị giới hạn hơn so với người tiêm đủ hai liều.
Về điều kiện từng bị mắc covid mười chín và đã khỏi bệnh.
Người nhiễm sars cov hai khỏi bệnh có giấy xuất viện hoặc giấy xác nhận hoàn thành.
Thời gian cách ly của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường, xã, thị trấn.
Giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly được cấp cho các trường hợp f cách ly tại nhà.
Theo đúng quy định hoặc cho các trường hợp f tự làm xét nghiệm, tự cách ly tại nhà.
Và có xác nhận của tổ trưởng tổ dân phố, tổ nhân dân hoặc xác nhận của các tổ y tế chăm sóc f tại nhà.
Do các trường đại học y khoa đảm trách, tổ chức thiện nguyện ATM Oxy.
Các tình nguyện viên là các bác sĩ nghỉ hưu, các trường hợp khác không thể xác nhận thì phải tiêm vaccine.
Muốn đến cơ sở sản xuất kinh doanh thương mại, xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Test nhanh hoặc là RT PCR đối với những ngành nghề phải làm xét nghiệm theo quy định.
Tiêm vaccine hoặc từng mắc covid mười chín và đã khỏi bệnh. Không có tiếp xúc gần với người F trong vòng 14 ngày.
Về điều kiện tiêm vaccine và từng mắc covid mười chín quy định giống như đối với hoạt động tại công trình xây dựng.
Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm không còn sử dụng giấy đi đường, việc quản lý di chuyển của người dân qua công nghệ thông tin.
Do đó, trước khi tham gia lưu thông, người dân sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID.
Và ứng dụng y tế Hồ Chí Minh có thể hiện lịch sử tiêm vaccine đến khi ứng dụng pc covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã qr xuất trình giấy tờ sau: F đã khỏi bệnh dưới 180 ngày.
Đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Người dân ở tp hcm mừng khi nhận tiền hỗ trợ Covid-19 đợt 3, đợi 20 phút tiền đến tay.
Mới đây, nhiều người dân ở phường 12, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Người ở trọ đã vui vẻ đến 6 điểm để nhận tiền tp hcm hỗ trợ đợt 3, mức 1 triệu đồng một người.
Cầm sấp tiền hỗ trợ kịp thời trên tay, ai cũng không giấu được niềm vui.
Được thông báo 13 h 30 đến một trường tiểu học trên đường Hồng Bàng, quận 5 gần nhà để nhận tiền hỗ trợ.
Nhưng mới 13 giờ, anh Lý Quốc Bửu, 41 tuổi, cùng vợ và con gái đã đến đây để chờ.
Những đợt trước, gia đình anh đều chưa nhận tiền hỗ trợ, nên lần này khi nhận được thông báo từ tổ trưởng dân phố và cảnh sát khu vực.
Rằng cả gia đình 7 người đều được nhận tiền, ai cũng mừng không ngủ được.
Trong lúc ngồi chờ, anh tâm sự mình làm tài xế công nghệ, suốt nhiều tháng nay vẫn chưa thể đi làm trở lại.
Cả gia đình 7 người của anh có ba mẹ già đã ngoài 80 tuổi, không thể lao động được nữa.
Vợ thì làm nội trợ.
Trong khi đó, ba đứa con nhỏ, đứa học lớp 8, đứa lớp 4, đứa vừa mới học mầm non, nay vừa vào năm học mới.
Nên bao nhiêu gánh nặng lại đè lên vai người trụ cột gia đình như anh Bửu.
Mấy tháng qua không làm ra đồng nào.
Cả nhà sống bằng tiền dành dụm được, bằng sự hỗ trợ của chính quyền, mạnh thường quân và hàng xóm láng giềng.
Mai sau nhà là của mình chứ không phải nhà thuê, nếu không chắc cũng không trụ nổi.
Sau khi tới lượt mình, anh cùng các thành viên trong gia đình xuất trình giấy chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu.
Để cán bộ giả soát thông tin, sau đó sẽ được cung cấp một số thứ tự.
Sau khi được gọi tên, anh Bửu nhanh chóng tiến lên phía trước ký xác nhận rồi nhận tiền.
Vì nhà có 7 người nên anh lần lượt đọc tên và thông tin cá.
Nhân của các thành viên trong gia đình để cán bộ tại đây kiểm tra.
Đến tên ai thì cán bộ lại đếm đúng 1 triệu để gửi cho anh để tránh nhầm lẫn.
Cầm trên tay 7 triệu đồng, anh đếm lại cẩn thận rồi cảm ơn cán bộ phường và cùng cả gia đình trở về nhà.
Nhìn vào số tiền vừa nhận được, anh xúc động nói với nhiều người nó không nhiều.
Tuy nhiên lại là một tài sản lớn với gia đình anh lúc này.
Anh dự tính ngoài việc trang trải các chi phí trong nhà.
Anh cũng sẽ dùng nó để đầu tư cho việc học của ba đứa con nhỏ.
Anh bùi ngùi.
Mong sao thời gian tới tôi cũng sớm đi làm lại để có tiền nuôi gia đình.
Hồi trước dịch, ngày tôi chạy hơn 12 tiếng để kiếm tiền đó.
Vì ba mẹ vợ con, mình phải cố gắng thôi chứ sao.
Lát sau, mẹ con bà Nguyễn Thị Thơm, 65 tuổi, cũng đã nhanh chóng nhận được tiền hỗ trợ.
Bà nói vì mình đến sớm nên thời gian chờ đợi không quá lâu, chừng 20 phút là tiền tới tay.
Nhà có ba người, anh Bành Phong Ngọc Bá, 38 tuổi, con trai bà Thơm.
Làm trong một quán ăn để nuôi cha mẹ già.
Dịch Covid-19 anh thất nghiệp nhiều tháng trời nên gặp khó khăn.
Hai đợt trước tôi cũng không nhận được tiền.
Đợt này cả nhà ba người nhận được thì quá mừng luôn chứ sao.
Số tiền không phải quá lớn, nhưng có bao nhiêu thì mình mừng bấy nhiêu.
Mong sắp tới sớm được đi làm để còn trang trải.
Anh hy vọng.
Ông Lâm Đắc Trung, Phó Chủ tịch Ubnd phường 72, quận 5 cho biết.
Trong đợt ba này, theo danh sách phường hỗ trợ có 5.765 người.
Trong danh sách này có hơn 300 người là người ngoài tỉnh.
Lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Trong thời gian thành phố giãn cách và đang có mặt tại địa bàn.
Ngày đầu tiên, phường đã trao cho khoảng 30 người thuộc nhóm người này.
Để tiền hỗ trợ sớm đến tay người dân cũng như đảm bảo giãn cách.
Phường đã tổ chức 6 điểm để người dân đến nhận hỗ trợ.
Ông Trung thông tin thêm, trong ngày đầu tiên, mùng 1 tháng 10.
Phường sẽ chi hỗ trợ cho 1.451 trường hợp.
Riêng điểm này sẽ hỗ trợ cho 400 đến 500 người.
Trong buổi sáng đã có hơn 200 người nhận được hỗ trợ.
Để nhận được tiền, người dân chỉ cần mang chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu hoặc giấy khai sinh.
Trường hợp các em nhỏ hoặc các cụ già lớn tuổi không đến nhận được.
Phường sẽ đến tận nhà để trao.
Ông Trung nhấn mạnh, dù vậy chúng tôi cố gắng hết sức để gói hỗ trợ đến tay người dân kịp thời.
Mong họ có thể trang trải trong những ngày.
Bình thường mới sắp tới.
Tp hcm trân trọng mời người dân ở lại đóng góp cho thành phố.
Tại buổi họp báo nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch covid mười chín trên địa bàn.
Đề cập đến vấn đề hàng nghìn người dân đi xe máy, xe đạp bị kẹt lại tại chốt kiểm soát phía Tây.
Tp hcm sau khi có ý định trở về quê ở các tỉnh lân cận.
Giải pháp của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Trong những ngày sắp tới là gì để giải quyết thực trạng trên, tránh những hệ lụy không đáng có về dịch bệnh?
Trả lời câu hỏi này, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm cho biết.
Bất kỳ người dân nào đến thành phố, từ học tập, làm việc, du lịch, thành phố đều trân trọng đón tiếp và chăm sóc, tạo điều kiện tốt nhất.
Đối với việc người dân tụ tập về quê tự phát đêm qua, thành phố cảm thấy có trách nhiệm và sự chăm lo chưa thật chú đáo.
Thành phố xin trân trọng mời bà con ở lại để tiếp tục đóng góp, ông Phạm Đức Hải bày tỏ.
Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm nhấn mạnh, hiện tại thành phố đã áp dụng chỉ thị 18.
Nhiều dịch vụ, cửa hàng, nhà máy bắt đầu hoạt động.
Thành phố sẽ tiếp tục tạo điều kiện chăm lo cho người lao động như đã từng thực hiện từ trước đến nay.
Đối với nguyện vọng của người dân, thành phố sẽ phối hợp với các tỉnh, thành đưa bà con về một cách chú đáo.
Việc này vừa đáp ứng cho người dân vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh của thành phố và các địa phương khác.
Ông Phạm Đức Hải thông tin.
Thượng tá Trần Thanh Giang, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Tính đến 14 giờ chiều nay, các lực lượng đã hỗ trợ giải quyết cho 1.300 người dân từ thành phố về các tỉnh miền Tây.
Đại diện Công an tp hcm thông tin, sau khi phát hiện tình trạng người dân tụ tập về quê tại khu vực cửa ngõ.
Lực lượng công an đã phối hợp với các cơ sở, ngành, địa phương tuyên truyền vận động người dân ở lại thành phố.
Tham gia phục hồi phát triển kinh tế cùng thành phố.
Ngoài ra thì lực lượng công an cũng phát loa yêu cầu bà con tuân thủ nghiêm quy tắc 5K, đảm bảo các quy định an toàn phòng chống dịch.
Trong đoàn có nhiều chị em mang thai và trẻ em rất nhỏ.
Việc tập trung di chuyển tự phát như vậy sẽ tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Phó phòng tham mưu Công an tp hcm cho hay.
Sau khi vận động bà con, Công an tp hcm đã phối hợp với Sở Y tế, Sở Giao thông Vận tải, Bộ Tư lệnh thành phố phân chia người dân theo từng nhóm địa phương.
Người dân được yêu cầu cung cấp thông tin về nơi đi, nơi đến cùng các yếu tố dịch tễ.
Sau khi chia thành từng nhóm, Sở Giao thông Vận tải, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã điều các xe buýt để đưa người dân cùng với phương tiện cá nhân về địa phương.
Khi đến địa phương nào, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ dẫn đường, bàn giao người dân cho địa phương đó để thực hiện phương án tiếp nhận, xử lý.